Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp đại sứ Ba Lan đến chào từ biệt.
Nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao nhiệm kỳ của bà đại sứ.
Góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng khi Ba Lan đang là bạn hàng lớn nhất của Việt Nam.
Trong số các nước Trung Đông Âu.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2017 đạt 1 tỷ đô la Mỹ.
Chủ tịch nước mong muốn trong thời gian tới, hai bên cần phối hợp tìm kiếm các dự án phù hợp.
Để giải ngân hiệu quả khoản tín dụng ưu đãi 250 triệu euro mà hai bên vừa ký.
Trong chuyến thăm của Tổng thống Ba Lan tới Việt Nam.
Chủ tịch nước hoan nghênh việc Ba Lan mở văn phòng đại diện Tổng cục Đầu tư và Thương mại Ba Lan.
Tại tp hcm nhằm hỗ trợ doanh nghiệp hai nước kết nối, tìm kiếm cơ hội làm ăn đầu tư.
Góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại hai nước tăng trưởng mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Chủ tịch nước đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ và hợp tác hiệu quả giữa hai nước trên các diễn đàn đa phương.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đại sứ Barbara Szymanowska gửi lời cảm ơn tới Chủ tịch nước đã luôn tạo điều kiện cho đại sứ quán.
Và Hội hữu nghị Việt Nam Ba Lan hoạt động ngày càng hiệu quả.
Đại sứ cho biết thành công lớn nhất trong nhiệm kỳ của mình chính là chuẩn bị cho chuyến thăm.
Của Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda tới Việt Nam thành công tốt đẹp.
Qua chuyến thăm, hai bên đã đạt được nhiều thỏa thuận hợp tác trên các lĩnh vực chính trị.
Hợp tác thương mại, đầu tư, nông nghiệp và khoa học công nghệ.
Đại sứ đánh giá cao vai trò cầu nối giữa hai nước của cộng đồng người Việt Nam tại Ba Lan.
Và bày tỏ hy vọng cộng đồng người Việt Nam tại Ba Lan tiếp tục phát triển ổn định.
Góp phần thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Ba Lan ngày càng phát triển.